Bất chấp việc chính phủ các nước đẩy mạnh nỗ lực kiểm soát dịch, số ca tử vong do dịch COVID-19 tại châu Âu đã lần đầu tiên vượt số ca tử vong ở châu Á.
Tính tới sáng nay, châu Âu đã ghi nhận ít nhất 3.421 trường hợp tử vong, trong khi tại châu Á con số này là 3.384 người.
Italia hiện có số ca tử vong cao nhất với 475 trường hợp, nâng tổng số ca tử vong tại nước này lên gần 3.000 người.
Italia cũng ghi nhận số ca nhiễm mới tăng kỷ lục với hơn 4.200 ca, qua đó nâng tổng số ca nhiễm tại nước này lên hơn 35.700 trường hợp.
Ngày 18 tháng 3 là ngày thứ hai liên tiếp Trung Quốc ghi nhận một ca nhiễm COVID-19 mới ở trong nước.
Trong khi đó, 20 ca nhiễm mới còn lại là từ nước ngoài. Tại các khu vực khác ở tỉnh Hồ Bắc cũng thông báo không có ca bệnh mới nào trong 13 ngày liên tiếp.
Tuy nhiên, những người từ nước ngoài về nhiễm COVID-19 đang là mối lo ngại đối với Trung Quốc.
Mười tỉnh thành của nước này đã tiến hành các biện pháp kiểm dịch bắt buộc đối với những người từ nước ngoài vào.
Tại châu Âu, Anh tuyên bố đóng cửa tất cả các trường học trên cả nước từ ngày 20 tháng 3.
Trong khi quân đội Serbia lần đầu tiên trong hơn một thập kỷ qua đã được điều động đến biên giới sau khi các nhà chức trách ban hành tình trạng khẩn cấp.
Bồ Đào Nha cũng đã phải ban bố tình trạng khẩn cấp quốc gia, trong khi Ukraine cũng áp đặt tình trạng khẩn cấp tại vùng thủ đô Kiev từ ngày hôm qua.
Chính phủ Lào vừa quyết định ngừng cấp thị thực cho du khách nước ngoài trong vòng 30 ngày, đóng cửa mọi trường học và tụ điểm vui chơi giải trí trên cả nước.
Đồng thời tạm thời thu hồi quy chế miễn thị thực áp dụng trước đây đối với một số quốc gia.
Người dân Lào trở về từ nước có dịch bùng phát phải tự cách ly 14 ngày.
Nhằm kiểm soát tình hình dịch bệnh COVID-19, các nhà chức trách ở nhiều thành phố của Mỹ đã ra lệnh tạm thời cấm tụ tập đông người.
Hủy bỏ các sự kiện thể thao, văn hóa.
Điều này khiến cho tình trạng khan hiếm máu tại Mỹ trở nên trầm trọng hơn. Khoảng 60% nguồn máu đến từ các xe hiến máu lưu động.
Thế nhưng tình hình dịch bệnh đã khiến toàn bộ hoạt động này bị hủy bỏ.
Thông thường, lượng máu dự trữ tại các bệnh viện sẽ đủ cung cấp cho 3 đến 4 ngày, song rất nhiều bệnh viện hiện nay chỉ còn đủ lượng máu cho một ngày.